Thưa quý vị, một lực lượng đang ngày đêm thầm lặng cống hiến sức mình để đảm bảo cho sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Và vừa thực hiện nhiệm vụ tuyến đầu cho cuộc chiến chống dịch bệnh Covid-19.
Những người chúng tôi đang nhắc đến đó là đội ngũ y bác sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Tại Bình Thuận, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh Covid-19.
Lực lượng y tế công an tỉnh luôn xác định đây là nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và ngành, nhân dân giao phó.
Dù khó khăn vất vả, dù nguy hiểm cận kề, cũng phải luôn kiên định quyết tâm thực hiện thật tốt. Thành ở bệnh xá chúng tôi thì cũng đã thường xuyên giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như nhắc nhở các bộ chiến sĩ chấp hành đúng cái nội quy, quy định về công tác phòng chống dịch và luôn cái nêu cao tinh thần là đoàn kết, nêu cao cái tính chuyên môn, động viên cho cán bộ chiến sĩ về tinh thần, trách nhiệm, thái độ phục vụ và sẵn sàng dấn thân vào công việc hiểm nguy của công tác phòng chống dịch này để phục vụ tốt hơn cho công tác phòng chống dịch của công an tỉnh.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh đã vận hành 4 khu cách ly tập trung.
Hiện đang sử dụng một khu cách ly tập trung tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Đến nay đã tiếp nhận và tổ chức cách ly cho hàng trăm trường hợp F1.
Các trường hợp cách ly phải được xét nghiệm cho kết quả âm tính 4 lần.
Và tuân thủ đủ thời gian theo quy định mới được làm thủ tục hoàn thành cách ly.
Cũng chính vì phải tiếp xúc thường xuyên với các trường hợp cách ly tập trung, từ nhiều tháng nay.
Đặc biệt là từ đầu đợt dịch thứ tư này, các y bác sĩ làm việc tại đây chưa được về nhà.
Thăm gia đình người thân, điều họ mong muốn nhất là đánh thắng đại dịch Covid-19.

đặc biệt là từ đầu đợt dịch thứ tư này các y bác sĩ làm việc tại đây chưa được về nhà
thăm gia đình người thân điều họ mong muốn nhất là đánh thắng đại dịch covid mười chín
Cả các đơn vị công tác và các khu cách ly nhằm phòng tránh lây lan dịch bệnh. Công tác phòng chống dịch thì cũng đang tham mưu cho công tỉnh.
và tuân thủ đủ thời gian theo quy định mới được về nhà
thăm gia đình người thân điều họ mong muốn nhất là đánh thắng đại dịch covid mười chín

và tuân thủ đủ thời gian theo quy định mới được làm thủ tục hoàn thành cách ly tập trung từ nhiều tháng nay

Đưa vào kích hoạt sớm để phục vụ cho công tác phòng chống dịch của công an tỉnh. Ngay khi có chủ.
Trương của Bộ Công an về việc tiêm vaccine phòng Covid-19 cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân.
đề xuất mua sắm trang thiết bị vật tư y tế cần thiết để cung ứng cho khu cách ly
Bệnh trong toàn lực lượng công an tỉnh và các đơn vị công an đóng chân trên địa bàn tỉnh. Được sự quan.

Bệnh xá cũng đã là phối hợp với các lực lượng trong công an.
đề xuất mua sắm trang thiết bị vật tư y tế cần thiết để cung ứng cho khu cách ly